bộ trưởng chủ nhiệm văn phòng chính phủ người phát ngôn của chính phủ trần văn sơn chủ trì buổi họp báo
Thị Tố Nhiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sáng kiến về chuyển dịch năng lượng Việt Nam về tội chiếm đoạt tài liệu của cơ quan tổ chức theo điều 342 Bộ luật hình sự. Đây là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Cung cấp đến báo chí tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội. Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn chủ trì buổi họp báo. Thông tin tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, cùng bị bắt tạm giam với Ngô Thị Tố Nhiên, cơ quan điều tra đã khởi tố Dương Đức Việt, 44 tuổi.
Chuyên viên cao cấp Ban Quản lý Đầu tư Tổng Công ty Truyền tải điện Quốc gia thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và Lê Quốc Anh, 39 tuổi, trưởng phòng phân tích hệ thống công ty tư vấn điện 1.
Cùng với tội chiếm đoạt tài liệu của cơ quan tổ chức.
Kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được xác định.
Từ năm 2020, Ngô Thị Tố Nhiên đã biết Lê Quốc Anh và Dương Đức Việt.
Là những người có quyền tiếp cận các thông tin liên quan đến hoạch định về chính sách phát triển lưới điện của tập đoàn EVN.
Về lưới điện 500 kV và 220 kV.
Nhiên đã hợp thức hóa cái việc chiếm đoạt tài liệu bằng cách là ký hợp đồng lao động.
Hợp đồng chuyên gia đối với Lê Quốc Anh và Dương Đức Việt.
Theo hình thức bán thời gian, có trả lương.
Và hai cái đối tượng trên, hai bị can trên đã cung cấp các cái tài liệu liên quan đến EVN.
Cho Ngô Thị Tú Nhiên.
Các cái hành vi vi phạm của Ngô Thị Tố Nhiên, Lê Quốc Anh và Dương Đức Việt.
Đã phạm cái tội chiếm đoạt tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và hiện nay cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Sau khi Nhiên bị khởi tố đấy thì một số cơ quan truyền thông nước ngoài.
Và một số tổ chức phản động lưu vong đã đưa tin xuyên tạc, vu cáo.
Là Việt Nam bắt giam các nhà hoạt động môi trường.
Thì cái việc này thì Bộ Công an bác bỏ.
Luận điệu xuyên tạc kể trên và coi đó là hành vi can thiệp.
Vào cái công việc nội bộ của Việt Nam.
Chúng tôi cũng xin thông tin với các bạn phóng viên như vậy là hoàn toàn không có chuyện.
Là bắt nhà hoạt động môi trường.
Mà đây là việc chiếm đoạt thông tin tài liệu mật của các cơ quan này.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về vụ án Vũ Thị Thúy.
Tổng giám đốc công ty bất động sản Nhật Nam lừa đảo.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, ngày 8 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty Nhật Nam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác minh ban đầu đấy thì từ năm 2020 đến năm.
Thì công ty Nhật Nam đã thu tổng số tiền 8.941 tỷ đồng.
Của khoảng hơn 20.000 cá nhân.
Thông qua 45.525 hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Số tiền thu được này.
Thì công ty đã chi trả hoa hồng cho các cá nhân giới thiệu huy động vốn khoảng 2.272 tỷ đồng.
Thúy thì chi sử dụng cá nhân khoảng 635 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan điều tra đã làm rõ và ghi lời khai của 111 bị hại.
Bước đầu xác định số tiền bị chiếm đoạt là 138 tỷ đồng.
Bản thân Vũ Thị Thúy khai tại cơ quan điều tra là công ty Nhật Nam chưa thu được lợi nhuận.
Và công ty Nhật Nam cũng không có một cái dự án.
Bất động sản nào ở tại tỉnh Hòa Bình, tỉnh Bình Thuận.
Như là quảng cáo cho các cái cá nhân tham gia các cái dự án của Thúy.
Qua vụ án này, Bộ Công an khuyến cáo các nhà đầu tư hết sức tỉnh táo khi tham gia dự án huy động vốn.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh và cho biết hiện cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ, thu hồi tiền tài sản để trả lại cho các bị hại.
Cũng tại buổi họp báo liên quan đến giải pháp phòng cháy ở các trung cư mini.
Sau vụ cháy xảy ra.
Ở phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh cho biết.
Sau vụ cháy, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Xây dựng và các địa phương.
Đã vào cuộc tổng kiểm tra giả soát trung cư mini, qua đó phát hiện nhiều sai phạm trong việc xây dựng loại hình này.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành chức năng thực hiện ngay các giải pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo.
Một số nội dung tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra cùng ngày.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thưa quý vị, người cao tuổi là vốn quý của dân tộc, là lực lượng quan trọng của đất nước.
Là rường cột của gia đình và xã hội Việt Nam.
Lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định vai trò, tầm quan trọng của người cao tuổi.
Trong sự nghiệp dựng xây đất nước.
Bằng uy tín và kinh nghiệm tích lũy của mình, tuổi già chí không già, khi trở về địa phương.
Bằng cách này hay cách khác, những người cao tuổi vẫn tiếp tục cống hiến cho xã hội.
Là tấm gương sáng cho con cháu và thế hệ trẻ noi theo.
Mấy chục năm công tác trong lĩnh vực vệ sinh môi trường, bà Oanh hiểu hơn ai hết.
Ý nghĩa của việc giữ gìn môi trường sạch sẽ, khang trang.
Chính bởi vậy mà từ khi nghỉ hưu đến nay, bà luôn coi trọng vận động người dân khu phố.
Cùng ý thức nâng cao chất lượng cuộc sống.
Từ những hoạt động bà kêu gọi đều được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Bao giờ mình cũng phải là cái người gương mẫu đi đầu về bản thân mình này, về gia đình này.
Rồi mình thường xuyên đi vận động nhân dân.
Trước mắt là quanh khu vực nhà mình, sau đó rộng ra thì là đến tổ dân phố.
Gọi là lan tỏa được các cái sức hút của sức mạnh của nhân dân.
Với nhiều người, dù đã ở độ tuổi được nghỉ ngơi, thế nhưng tất cả công việc chung.
Ở địa phương chưa bao giờ thiếu vắng các cụ.
Không nề hà khó khăn về sức khỏe.
Mà trên hết, các cụ vẫn tận tình, tâm huyết với các hoạt động phong trào và công tác của địa phương.
Nhiều ông bà được người dân tín nhiệm bầu giữ các chức vụ cao ở địa bàn cơ sở.
Phát huy được cái vai trò trách nhiệm người cao tuổi.
Chủ yếu là coi như cái thứ nhất là động viên gia đình chấp hành tốt chủ trương chính sách.
Cái thứ hai, động viên con cháu đến tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự thì đi tham gia nghĩa vụ quân sự.
Các cháu nhỏ học hành các thứ thì phải ngoan ngoãn.
Tôi đã tham gia vào là chi hội trưởng chi hội khuyến học từ năm 2014 cho đến nay.
Vì năm nay tôi cũng đã cao tuổi rồi.
Thế nhưng mà nghĩ rằng là vì con, vì cháu, vì tương lai của thế hệ trẻ.
Thì mình đóng góp được một chút sức lực nào của mình.
Mà cái vì mình là có tham gia hoạt động thì mình mới có sức khỏe, mình mới có vui vẻ. Cán bộ hội viên người cao tuổi các cấp phải tiếp tục là chủ động phối hợp tham mưu cấp ủy chính quyền về các cái chủ trương, các cái biện pháp.
Còn trí tuệ là còn cống hiến.
Những công hiến tận tâm đó không chỉ là trách nhiệm chung với xã hội, với cộng đồng.
Đó còn là tâm niệm, là niềm vui sống mỗi ngày của những người cao tuổi.
Bây giờ về là làm thế nào là giữ được cho mình là có sức khỏe để mà tiếp tục là làm chỗ dựa cho con cái.
Giúp cho các cán bộ lãnh đạo ở địa phương và khu dân cư để giữ gìn an ninh chính trị.
Và xây dựng nếp sống mới ở khu dân cư.
Rất vui là được gia đình động viên.
Thế nên là chưa bao giờ cảm thấy là nản chí gì cả.
Lúc nào cũng chỉ muốn phấn đấu để cho nó thứ nhất là để hoàn thành nhiệm vụ.
Thứ hai là để cho cái an ninh của địa phương nó được tốt hơn.
Cái việc mà tham gia với địa phương, với tổ dân phố, mà nhất là giúp cho bà con.
Đó là vừa là trách nhiệm, vừa là cái niềm vui.
Và cũng là cái mà chúng tôi rất phấn khởi khi được nhân dân tin tưởng.
Qua công tác điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chứng minh làm rõ.
Trong quá trình lập, phê duyệt, tổ chức đấu thầu, dự án đầu tư nâng cấp và mua sắm máy móc thiết bị.
Phục vụ nghiên cứu và sản xuất thử nghiệm sản phẩm vi cơ điện tử.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu Công nghệ cao tp hcm.
Đủ căn cứ xác định hành vi thông đồng giữa cơ quan quản lý nhà nước, chủ đầu tư, nhà thầu tư vấn đấu thầu.
Và nhà thầu cung cấp thiết bị là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ kỹ thuật TST.
Để trúng thầu, vi phạm nghiêm trọng các quy định của luật đấu thầu, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 7 bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Ngô Võ Kế Thành, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao tp Hcm.
Hoàng Minh Bá, giám đốc công ty TST, Huỳnh Trọng Nghĩa, giám đốc công ty Trường Thịnh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trần Thị Bình Minh, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hồ Chí Minh đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp Hồ Chí Minh.
Phan Tất Thắng, Phó phòng Kinh tế, Sở Khoa học Đầu tư thành phố, Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Duy Phước, nguyên kế toán trưởng công ty TST, Nguyễn Đức Quỳnh, nguyên nhân viên Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao Tp Hcm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 38 bị can trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại công ty cổ phần Việt Á và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án, bị can Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Trong đó, Chủ tịch Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 106 tỷ đồng. Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị cáo buộc đưa hối lộ hơn 32 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế bị cáo buộc nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ.
Tương đương hơn 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 5 bị can khác bị cáo buộc nhận hối lộ gồm ông Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương nhận hối lộ 27 tỷ đồng.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ, nhận hối lộ 350.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 8 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế nhận hối lộ 300.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 6,9 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Huỳnh, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, nguyên thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ hơn 53 tỷ đồng.
Trong đó chuyển cho ông Nguyễn Thanh Long hơn 49 tỷ đồng và sử dụng cá nhân 4 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Nam Liên, vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế nhận hối lộ 100.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 2,3 tỷ đồng.
Trong số những người bị truy tố còn có ông Chu Ngọc Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Nguyễn Văn Trịnh, cựu cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Cơ quan điều tra xác định ông Nguyễn Thanh Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Sau nhiều ngày xét xử, các bị cáo trong vụ án tại công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tuyên án về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, ngày 10 tháng 5 năm 2005, Tổng công ty Điện lực Việt Nam quyết định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi.
Hệ thống làm sạch Bình Ngưng dây chuyền 1 nhà máy điện Phả Lại 1.
Phạm Kim Lâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Nguyễn Khắc Sơn, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại.
Đã không chỉ đạo và thực hiện việc lập, thẩm định, phê duyệt dự án, không lập, thẩm định, phê duyệt thiết kế, không lập, thẩm định, phê duyệt dự toán.
Quyết định nâng tổng mức đầu tư của dự án từ hơn 67 tỷ đồng lên hơn 101 tỷ đồng, sau đó nâng lên hơn 135 tỷ đồng.
Hành vi vi phạm các quy định trong đấu thầu của các bị cáo gây thiệt hại cho công ty số tiền hơn 26 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Phạm Kim Lâm 6 năm tù, Nguyễn Khắc Sơn 5 năm 6 tháng tù.
Lê Văn Ánh, Lê Thế Sơn cùng chịu mức án 4 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hữu Sơn 3 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo khác thuộc nhiệt điện Phả Lại cũng bị tuyên phạt tội danh trên gồm Lê Văn Anh, cựu trưởng phòng kế hoạch vật tư.
Và Lê Thế Sơn, cựu kế toán trưởng, cùng bị áp dụng mức án 4 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hữu Sơn, cựu phó phòng kế hoạch vật tư nhận 3 năm 6 tháng tù.
Trịnh Tiến Dũng, cựu cán bộ phòng kế hoạch vật tư, lĩnh 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo khác bị tuyên về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng phải nhận mức từ 30 đến 33 tháng tù treo.
Ngoài ra, các bị cáo còn có trách nhiệm phải bồi thường thiệt hại số tiền đã gây thiệt hại cho công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại hơn 26 tỷ 400 triệu đồng.
Thưa quý vị, mùa thu Hà Nội, mùa được coi là đẹp nhất trong năm với khí hậu dịu mát, cảnh sắc yên bình lãng mạn.
Sức hút rất riêng của mùa thu Hà Nội khiến không chỉ người dân thủ đô mà cả du khách gần xa thích thú.
Ngành du lịch Hà Nội đang từng bước khai thác vẻ đẹp mùa thu, xây dựng thành sản phẩm du lịch hấp dẫn và sáng tạo.
Và đây cũng là một trong những lý do Festival Thu Hà Nội năm 2023 và không gian giới thiệu ẩm thực Hà Nội.
Được tổ chức tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và Cung Thiếu Nhi Hà Nội từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Sự kiện do Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch thành phố Hà Nội triển khai tổ chức.
Đây là lần đầu tiên Hà Nội tổ chức Festival Thu Hà Nội năm 2023 với chủ đề Thu Hà Nội đến để yêu.
Festival bao gồm các không gian hương sắc mùa thu, hương vị mùa thu, quà tặng mùa thu, vườn ánh sáng.
Với các gian trưng bày, gian hàng, tiểu cảnh.
Giới thiệu các điểm đến du lịch Hà Nội hấp dẫn vào mùa thu như cầu Long Biên, phố cổ Hà Nội, chùa Một Cột, làng hoa Mê Linh, làng cổ Đường Lâm.
Đặc biệt sẽ có các gian hàng mô phỏng nhà phố phái ở phố Lê Thạch, góc phố ẩm thực Tạ Hiện. Nhân cái cơ hội này thì.
đặc biệt sẽ có các gian hàng mô phỏng nhà phố lê thịnh góc phố ẩm thực tại hiện
Phát triển du lịch của các nơi đã có dấu ấn từ trước mà chúng tôi còn kỳ vọng cái khu vực của ngoại thành với rất nhiều những cái di sản, những cái sản phẩm, kể cả ẩm thực cũng rất nhiều cái phong phú đa dạng mà chưa được khai thác.
Du khách tham gia Festival Thu Hà Nội lần này được trải nghiệm không gian cốm, hương vị mùa thu với câu chuyện về việc hình thành và phát triển nghề sản xuất cốm của người Hà Nội.
Từ sản phẩm thô đến hiện đại, phù hợp tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế.
thưởng thức các sản phẩm của người hà nội và phát triển nghề sản xuất của người hà nội
Đặc biệt thơm ngon, đậm hương vị mùa thu Hà Nội.
Thu Hà Nội đến để yêu, và chúng tôi cảm xúc với cái tên đó.
Và là những cái người mà làm những nghề bánh kẹo truyền thống Hà Nội thì muốn trình diễn cho thực khách và quan khách cũng như bạn bè quốc tế.
Thấy một cái không gian về bánh cốm của ông cha mình ngày xưa.
Nói về cốm mùa thu nó rất đặc biệt.
Với 150 gian hàng cùng chuỗi hoạt động độc đáo.
Sự kiện lần này được kỳ vọng sẽ góp phần quảng bá giá trị đặc sắc các làng nghề truyền thống.
Được coi là tinh hoa di sản văn hóa với những đặc trưng riêng có.
Đến đây, du khách sẽ có những ấn tượng sâu sắc về Hà Nội.
Điểm đến du lịch hấp dẫn, an toàn, thân thiện.
Và tin tưởng Festival Thu Hà Nội sẽ là hoạt động được tổ chức thường niên vào mỗi dịp thu về.
Đây là lần đầu tiên mà tôi thấy có một cái.
Lễ hội, một festival dành riêng cho mùa thu Hà Nội.
Khi mà đến đây tôi cảm thấy rất là vui vì có nhiều sản phẩm.
Sản vật mà dành riêng cho Hà Nội như là đồ ăn, thức uống.
Và đặc biệt là được cảm nhận không khí của mùa thu Hà Nội.
Một nét rất đặc trưng riêng.
Tôi hy vọng rằng sẽ có nhiều du khách hơn đến đây.
Giống như tôi để cảm nhận không khí của mùa thu Hà Nội.
Điểm nhấn của lễ hội thu năm nay là chương trình Carnival được dàn dựng công phu.
Với quy mô gần 2.000 người.
Do chính đồng bào các dân tộc và người dân.
Đến từ các quận, huyện, thị xã của Hà Nội biểu diễn.
Sẽ được tổ chức vào ngày 1 tháng 10.
Cùng với đó là các hoạt động như múa lân sư rồng của huyện Thanh Oai.
Diễu hành cồng chiêng các dân tộc và vẽ tranh Hà Nội trong mắt em.